Sáng nay 12 tháng 6, Quốc hội tiếp tục phiên họp của kỳ họp thứ 9. Công tác nhân sự vẫn là một trong các nội dung chính của chương trình.
Trong phiên làm việc buổi sáng, sau khi nghe các báo cáo, Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách nhân sự để Quốc hội bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội bằng hệ thống biểu quyết điện tử.
Phê chuẩn danh sách Phó Chủ tịch và Ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia, bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết về một số cơ chế, chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Cuối phiên buổi sáng, Ban kiểm phiếu công bố kết quả kiểm phiếu, phê chuẩn danh sách Phó Chủ tịch và Ủy viên Hội đồng Bầu cử Quốc gia, bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua các nghị quyết về phê chuẩn danh sách bằng hệ thống biểu quyết điện tử.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021.